Trước, trong và sau những ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên vừa qua.
Một người phụ nữ luôn được giới báo chí trong nước và quốc tế biết đến với tinh thần làm việc tận tâm.
Nhiệt tình và thân thiện, đó là bà Lê Thị Thu Hằng, Vụ trưởng Vụ Thông tin Báo chí.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Hơn 20 năm công tác trong ngành ngoại giao, trải qua nhiều vị trí, nhiệm vụ, công tác khác nhau.
Tuy nhiên, khoảng thời gian gắn bó với vụ thông tin báo chí là dài nhất.
Chính vì vậy, mối quan hệ của người phát ngôn Bộ Ngoại giao với đội ngũ phóng viên báo chí.
Trong nước và quốc tế là rất thân thiết gần gũi.

Cũng thấy nó phong cách làm nó rất là mềm dẻo, rất là gần gũi. Phụ trách vụ thông tin báo chí Bộ Ngoại giao từ đầu năm hai nghìn.
Ngay trong năm đó, Việt Nam là chủ nhà của tuần lễ cấp cao APEC.
Trong năm 2018, Việt Nam là chủ nhà của Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Cùng với đó là rất nhiều các hội nghị, diễn đàn lớn của quốc tế và khu vực được tổ chức tại Việt Nam.
Mỗi sự kiện đều thu hút sự quan tâm của các hãng truyền thông lớn trong nước và quốc tế.
Ngay đầu năm nay, Hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai được tổ chức tại Hà Nội.
Phóng viên trong nước và quốc tế đưa tin về sự kiện và rất nhiều tình huống bất ngờ đột xuất phát sinh.
Cũng đã được chị và đội ngũ cán bộ nhân viên Vụ Thông tin Báo chí xử lý nhanh chóng kịp thời.
Để anh em phóng viên thuận lợi nhất trong quá trình di chuyển, tác nghiệp tại sự kiện. Tôi chỉ lấy ví dụ như là cái việc mà.
hội nghị thượng đỉnh hoa kỳ triều tiên lần thứ hai được tổ chức tại hà nội
bốn phóng viên trong nước và quốc tế đưa tin về sự kiện và rất nhiều tình huống bất ngờ đột xuất phát sinh
Trung tâm báo chí quốc tế đến Marriott. Không chỉ nhiệt tình hỗ trợ đội ngũ phóng viên nhà báo tại các sự kiện liên quan tới ngoại giao, đối ngoại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao còn rất cởi mở, gần gũi với anh em báo chí tại chính những sự kiện quan trọng cũng như trong cuộc sống thường ngày.
Phải nói thật là cảm nhận của tôi ấy, về chị Hằng là một người rất là biết lắng nghe, cầu thị và cũng luôn luôn là cố gắng, nỗ lực trong công việc.
Phụ trách một đơn vị có tính đặc thù của Bộ Ngoại giao, khối lượng công việc lớn nhưng số lượng người lại hạn chế.
Chị luôn tận tâm với công việc.
Tạo sự phối hợp nhịp nhàng của tất cả các bộ phận để mọi người luôn làm việc hết sức mình với một tinh thần trách nhiệm cao.
Đó là những yếu tố góp phần vào thành công của các sự kiện đối ngoại, ngoại giao lớn của Việt Nam.